Thực hiện chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước đối với các tù nhân đang thi hành án tại các trại giam trên cả nước.
Nhân dịp Tết cổ truyền dân tộc Đinh Dậu 2017, trại giam Xuyên Mộc thuộc Tổng cục 8, Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố quyết định.
Giảm thời hạn chấp hành án phạt tù cho các phạm nhân đợt 1 năm 2000.
Trại giam Xuyên Mộc, nơi giam giữ gần 2.800 phạm nhân với các tội danh như tội cướp, giết người, hiếp dâm, bảo kê.
Trộm cắp tài sản, xâm phạm an ninh quốc gia, tội phạm về ma túy, trong đó án chung thân là 185 phạm nhân.
Án trên 15 đến 30 năm có 342 phạm nhân và có những phạm nhân có đến 10 tiền án.
Thực hiện chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước, đợt 1 năm 2017, trại giam Xuyên Mộc đã đề nghị giảm án thời hạn chấp hành án phạt tù cho 728 phạm nhân.
Trong đó có 122 phạm nhân được tha tù trước thời hạn. Đây là những phạm nhân chấp hành tốt nội quy trại giam.
Tích cực học tập, cải tạo, đã chấp hành xong hình phạt bổ sung về tiền, bồi thường thiệt hại hoặc nghĩa vụ dân sự khác. Chúng tôi hiện nay đang tổ chức triển khai đấy là tổ chức cho phạm nhân được vui xuân đón Tết, vừa là an toàn, lành mạnh nhưng cũng thật tiết kiệm. Các cái chương trình văn hóa, văn nghệ, thể dục thể thao đã được Hội đồng cán bộ tổ chức triển khai xuống đến.
Và cũng để cho phạm nhân cảm nhận được trong cái môi trường điều kiện họ mặc dù đã xa gia đình nhưng cũng có một cái sự đầm ấm và có một cái bữa cơm gặp mặt cuối năm mà ban giám thị và hội đồng cán bộ sẽ trực tiếp đến từng buồng giam, từng tổ đội để chiều 30 Tết tổ chức cho họ có một cái bữa cơm gặp mặt cuối năm.
Thật là đầm ấm và có cái tình cảm trong.
Tại buổi lễ, đại diện tòa án và Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã công bố quyết định giảm thời hạn phạt tù cho các phạm nhân. Đây là niềm vui khôn xiết của các phạm nhân sau quãng thời gian dài phải trả giá cho những hành vi sai trái của mình.
Giờ đây, họ đã được cởi bỏ áo tù, quay trở lại với cuộc sống đời thường. Đặc biệt, được đoàn tụ với người thân trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu này càng có ý nghĩa hơn đối với họ.